nhà em là đầu tiên là ba em nhận khoản năm chín mấy

Trong túi hay là hoặc là để trên bàn là không bao giờ mà ai mà liên lạc với mình được. Bên cạnh 11 chốt gác độc thân trong những cánh rừng mà lực lượng được giao quản lý, còn có 33 chốt gác của các gia đình thanh niên xung phong nhận khoán bảo vệ rừng. Đây là chốt tắt cá cháy số 1 của một gia đình như thế. Người chủ của gia đình này là
Thứ hai được giao giữ chừng hơn 30 hecta với mức khoán 1.100.000 một hecta trong một năm. Với mức lương đó, anh vẫn phải cùng vợ lao động sản xuất thêm mới tạm đủ cho gia đình. Tuy vất vả nhưng họ rất hạnh phúc và chuẩn bị đón đứa con thứ hai chào đời. Nhà em là đầu tiên là ba em nhận khoán năm chín mấy, rồi xong tới mẹ em, tới em là ba, ở nhà là có ba người tham gia giữ rừng phòng hộ này. Theo đơn giá hiện hành là 1,1 triệu mỗi hecta trên một năm.
Tiền lương cũng còn eo hẹp nên vợ chồng cũng tổ chức sản xuất phụ.
Rồi bắt cua, tổ chức là nuôi cá, nuôi tôm thì nói chung là cũng đủ cuộc sống.
Chốt khối tàu này là của một người nữ thanh niên xung phong.
Thế hệ thứ hai trong một gia đình giữ rừng.
Cuộc sống trong rừng sâu của vợ chồng chị cũng còn nhiều khó khăn.
Như thiếu nước sinh hoạt, dùng điện năng lượng mặt trời.
Nhưng các thiết bị thường xuyên hỏng hóc vì mưa nước mặn.
Sau những buổi đi tuần, chị thường cùng chồng đi khai thác thủy hải sản trong rừng.
Căn nhà công vụ của gia đình chị đã xuống cấp, hoen rỉ nhiều.
Từ trên mái xuống tới lan can, cần lực lượng quan tâm sửa chữa. Ba để lại, ba xong tới đời má. Má vừa mới mất. Xong tới về xong tới đợi cho con.

Theo nhiều chiến sĩ thanh niên xung phong làm nhiệm vụ tuần tra.
Trong rừng thường gặp những đối tượng đi săn.
Thú hoặc đánh bắt thủy sản trái phép, lấy củi, hun ong, v v.
Với những người như thế, phương châm của lực lượng chỉ là tuyên truyền giải thích.
Bên cạnh đó, lực lượng thanh niên xung phong còn tuyên truyền.
Vận động người dân địa phương cùng nhau tham gia giữ rừng.
Việc vận động tuyên truyền người dân sao cho thuyết phục.
Để người ta hiểu rõ cái tầm quan trọng và cái ý nghĩa của việc rừng phòng hộ Cần Giờ.
Chúng tôi thường xuyên gắn bó với dân để hỗ trợ giúp đỡ dân.
Thấy được cái mục đích ý nghĩa này thì người ta sẽ ủng hộ lại.
Và giúp đỡ chúng tôi trong cái việc quản lý rừng.
Đi tuần tra bảo vệ rừng thì cũng nhằm khi gặp mấy anh em đi đào đất.
Hoặc là đi bắt thú rừng hoang dã thì mình cũng có khích lệ anh em.
Mình cũng dùng những từ ngữ khích lệ cho anh em.
Ví dụ như anh em sau này anh em không còn làm nữa.
Chứ mình không có làm anh em phật lòng.
Đóng quân trên địa bàn huyện Cần Giờ.
Hơn 70 chiến sĩ của lực lượng thanh niên xung phong thành phố.
Làm nhiệm vụ giữ rừng đã trở thành một lực lượng nòng cốt.
Tại địa phương, họ đã thực hiện tốt công tác phối hợp với nhiều lực lượng khác.
Như kiểm lâm, biên phòng, công an, ban quản lý rừng phòng hộ, v.v.
Để hỗ trợ nhau trong nghiệp vụ bảo vệ rừng và tuyên truyền vận động nhân dân cùng tham gia.
Bên cạnh đó, lực lượng còn thực hiện nhiều công tác xã hội.
Ngay chính tại địa phương như một chiến lược để bảo vệ môi trường lâu dài.
Bên cạnh các hoạt động giữ rừng.
Thì chúng tôi còn tham gia những hoạt động như là xây dựng cái trạm cấp nước ngọt.
Cho người dân thành Cần Giờ.
Đưa đón người dân qua cái phà Bình Khánh.
Chúng tôi luôn cái nhận thức những cái hoạt động của mình.
Trong cái việc đảm bảo và giữ rừng.
Đúng theo cái chủ trương của nhà nước cũng như là cái chủ trương của thành phố.
Góp phần cùng với thành phố trong cái việc bảo quản và giữ rừng cái rừng phòng hộ này.
Sự đóng góp tích cực của lực lượng thanh niên xung phong.
Đối với địa phương.
Trên cái mọi phương diện.
Như là bảo vệ rừng, phòng cháy chữa cháy rừng.
Chăm lo đời sống cho các hộ nhận khoán bảo vệ rừng.
Song song đó họ cũng thực hiện được cái sự phối hợp.
Với các đơn vị để làm sao là giữ được.
Các rừng, cái diện tích rừng.
Không phải của riêng là lực lượng quản lý.
Mà còn là giáp danh các đơn vị khác nữa.
Với vai trò đó.
Ủy ban dân huyện.
Ban quản lý rừng phòng hộ Cần Giờ.
Trong năm 2018 đề xuất.
Là khen thưởng.
Đối với lực lượng thanh niên xung phong.
Trong công tác bảo vệ rừng.
Thưa quý vị, thưa các bạn.
Trải qua 43 năm xây dựng và trưởng thành.
Lực lượng thanh niên xung phong thành phố.
Đã lập nên nhiều chiến công.
Trong công tác khắc phục hậu quả chiến tranh.
Công tác hậu cần chiến đấu.
Ở chiến trường K.
Và kiến thiết xây dựng thành phố hôm nay.
Chiến công nào cũng có những sự hy sinh mất mát.
Chính vì thế, công tác nghĩa tình.
Tri ân những người đồng chí, đồng đội.
Đã nằm xuống hay đã để lại.
Một phần thân thể nơi chiến trường.
Không chỉ là một nhiệm vụ mà còn là tiếng gọi.
Từ những trái tim của những người chiến sĩ.
Thanh niên xung phong ngày hôm nay.
Ban chỉ huy Ban thường vụ lực lượng.
Đặc biệt rất là quan tâm.
Và hàng năm đều tổ chức những cái hoạt động.
Như là công tác về đền ơn đáp nghĩa.
Công tác về hỗ trợ xây dựng nhà.
Sửa chữa chống dột nhà.
Thăm hỏi ốm đau.
Bệnh đột xuất.
Cho gia đình thương binh liệt sĩ.
Ngoài ra thì chúng tôi còn tổ chức.
Những cái đoàn lãnh đạo.
Đi thăm, tặng quà.
Cho gia đình thương binh liệt sĩ.
Thanh niên xung phong.
Địa chỉ đầu tiên mà đoàn cán bộ.
Ban Thường vụ, Ban Chỉ huy lực lượng.
Thanh niên xung phong thành phố tới thăm hôm nay.
Là gia đình liệt sĩ thanh niên xung phong.
Đoàn Thanh Long.
Liệt sĩ Đoàn Thanh Long hy sinh.
ở chiến trường ca năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Khi mới 23 tuổi.
Theo lời kể của người chị gái.
Liệt sĩ là con trai trưởng trong gia đình.
Bởi thế, khi người mẹ biết tin.
Bà Như thất thần.
Rồi thời gian trôi qua, nỗi đau cũng dần nguôi ngoai.
Nhưng hình ảnh của người liệt sĩ.
Chưa bao giờ phai nhạt trong trái tim.
Và ký ức của những người đồng đội hôm nay.
Hàng năm thì lực lượng thanh niên thành phố.
Cũng nhân cái ngày mà.
hai mươi bảy tháng bảy
Cũng như là ngày Tết Nguyên Đán.
Thì lực lượng tiên phong.
Cũng có đến gia đình để thăm hỏi.
Rồi cũng có động viên.
Rồi chia sẻ.
Những cái hy sinh mất mát của gia đình.
Lúc giải phóng vô thì.
Năm 1975 thì lúc đó.
Long mới có sinh năm.
Thì Long là 19 tuổi, đang đi học.
Thì nhà nước phát.
Phong trào là thanh niên xung phong.
Thì Long nhập ngũ lên đường thôi.
Cái chỗ Long đến đó là.
Biên giới Tây Ninh.
đi rộng rã từ năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu tới năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
Thì sau đó một người bạn nữa.
Mới về ghé ngang thăm.
Nó nói thiệt với chị là em chị hy sinh rồi.
Rất là xúc động khi nghe được.
Chị Đoàn Ngọc Nga.
Là thân nhân của một liệt sĩ Đoàn Thanh Long.
Nói về cái.
Lúc nhỏ.
Và đồng thời khi đó hy sinh.
Thì phải nói rất khâm phục.
Những người liệt sĩ đã nằm xuống.
Và đồng thời cống hiến hết đời mình.
Cho sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Địa chỉ tiếp theo của đoàn công tác.
Là tới thăm hỏi.
Động viên thương binh hạng 2 trên 8.
Dương Công Tú.
Ông là một chiến sĩ thanh niên xung phong.
bị thương ở chiến trường k vào năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
Bị mất một phần hộp sọ.
Hoàn cảnh sống của người cựu chiến sĩ thanh niên xung phong.
Hiện còn nhiều khó khăn.
Vợ bị liệt do tai biến.
Nhà cửa đơn sơ, chật hẹp.
Trước hoàn cảnh như vậy.
Các cán bộ của Hội Cựu Thanh niên Xung phong quận Tân Bình.
Cũng như của lực lượng thanh niên xung phong thành phố.
Thường xuyên liên lạc, theo dõi và chăm sóc sức khỏe.
Cho hai vợ chồng ông.
Tôi tham gia thanh niên xung phong năm.
tháng năm năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó thì tôi đi công tác bên Campuchia.
Tháng 8 79 tôi bị thương.
Trong khi bốc đạn từ kho ra xe.
Hôm nay nè, mình đi thăm các đồng đội mình.
Mình cũng cảm thấy rất là.
Xúc động khi thấy hoàn cảnh của các anh.
Các chị vẫn còn khó khăn.
Và sắp tới sẽ đi về.
Nơi bến cầu.
Nơi các đồng chí mình đã hy sinh ở đó.
Có dịp để.
Cùng nhớ lại các đồng chí.
Và là coi như là thắp nén hương.
Để tưởng nhớ về các đồng chí đó.
Những hoạt động.
Uống nước nhớ nguồn của cán bộ chiến sĩ.
Lực lượng thanh niên xung phong thành phố.
Thường diễn ra quanh năm.
Vào các dịp như Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Nghề truyền thống của lực lượng.
Hay Tết cổ truyền dân tộc.
Hiện trên địa bàn thành phố có 146 gia đình thanh niên xung phong chính sách.
Và lực lượng dành ra một quỹ chi thường xuyên.

Cho các hoạt động này.
Trong thời gian tới.
Thì ban thường vụ.
Ban chỉ huy lực lượng.
Cũng tiếp tục duy trì những cái hoạt động này.
Và thường xuyên củng cố.
Mối quan hệ phối hợp tốt với.
Các hội cựu thanh niên xung phong.
Các quận huyện cũng như là Hội Cựu Thanh niên xung phong thành phố.
Để có những cái hoạt động.
Ý nghĩa hơn nữa, trọng tâm hơn nữa.
Để làm sao có.
Cái sự chăm lo chu đáo hơn nữa.
Đối với các gia đình thương binh liệt sĩ, thanh niên xung phong.
Vâng, thưa quý vị, thưa các bạn.
Những hoạt động nghĩa tình của lực lượng thanh niên xung phong thành phố.
Dành cho các gia đình chính sách.
Đã trở thành một truyền thống tốt đẹp.
Những hoạt động đó.
Đã mang lại những tình cảm ấm áp.
Giữa những người đồng đội.
Trợ giúp nhau lúc khó khăn, bệnh tật.
Và là bài học giáo dục cho thế hệ trẻ hôm nay.
Chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay của chúng tôi.
Xin được tạm dừng tại đây.
Một lần nữa, chúng tôi chân thành cảm ơn.
Sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thư từ liên lạc.
Xin quý vị và các bạn liên lạc qua hộp thư.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại quý vị trong các lần phát sóng tiếp theo.